Chiều 14 tháng 11, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã đi thăm dự án công trình đường cầu Tân Vũ Lạch Huyện.
Và dự án tổ hợp sản xuất ô tô của tập đoàn Vingroup tại huyện Cát Hải.
Được khởi công từ ngày 2 tháng 9, sau hơn 70 ngày đi vào hoạt động, VinFast đang đẩy nhanh tiến độ.
Hướng tới mục tiêu trở thành nhà sản xuất ô tô hàng đầu Đông Nam Á với công suất 500.000 xe vào năm 2025.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã nghe Chủ tịch Tập đoàn Vingroup Phạm Nhật Vượng giới thiệu toàn bộ dự án.
Đang được triển khai trên diện tích 335 ha, có tổng vốn đầu tư 3,5 tỷ đô la Mỹ.
Các dây chuyền của VinFast được thực hiện theo tiêu chuẩn châu Âu và Hoa Kỳ, hiện đại và thân thiện với môi trường.
Đây cũng là lĩnh vực kinh doanh cốt lõi thứ bảy của tập đoàn Vingroup.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng ghi nhận những nỗ lực của tập đoàn Vingroup, biểu dương và mong muốn Vingroup.
Tiếp tục khẳng định chất lượng những sản phẩm của mình, triển khai thành công dự án tổ hợp sản xuất ô tô.
Thương hiệu Việt Nam, góp phần cùng cả nước sớm hoàn thành mục tiêu công nghiệp hóa, hiện đại hóa.
Được biết, cuối năm 2018, những sản phẩm xe đạp điện và cuối năm 2019 là những dòng ô tô mang thương hiệu VinFast.
Đầu tiên sẽ ra mắt, hiện thực hóa khát vọng về giấc mơ phát triển công nghiệp ô tô Việt Nam, phong cách, an toàn, sáng tạo, tiên phong.